Hiền tiếp tục cầm dao đến nhà bố mẹ vợ là ông Lược và bà Hòa, cách nhà Hiền khoảng 300 mét.
Lúc này thấy ông Lược ra ngoài đi vệ sinh, Hiền nhảy qua tường rào vào nhà và dùng con dao dài khoảng 30 cm chém nhiều nhát vào ông Lược.
Ông Lược kêu cứu thì bà Hòa từ trong nhà chạy ra để ứng cứu, nhưng cũng bị Hiền dùng dao chém liên tiếp vào đầu và mặt, khiến bà Hòa tử vong tại chỗ.
Ông Lược sau đó được người dân địa phương đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an xã Hồ Tùng Mậu, công an huyện Ân Thi và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã có mặt tại hiện trường tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Hiện đối tượng Bùi Kim Hiền đã bị cơ quan công an bắt giữ cùng các vật chứng gây án.
Theo xác nhận của lãnh đạo xã Hồ Tùng Mậu thì Hiền là đối tượng tâm thần.
Hiện nguyên nhân của vụ trọng án đặc biệt nghiêm trọng này đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Bán trái cây tại chợ Vĩnh Lương. Từ nhiều tháng nay, mỗi ngày toàn bộ lời lãi chị dùng để chơi huê với mục đích dồn tiền xoay hàng cuối năm và lo cho gia đình ăn Tết.
Nay chủ hủy bỏ đi, chị coi như mất trắng số tiền hơn 20 triệu đồng.
Thì mình bán hàng ngày mình đâu có lời nhiêu đâu, thì cứ mình dồn vô mình nghĩ cái đó là mình đỡ cuối năm.
Mình hốt là mình xây hàng, mình bán nè, tiền này tiền nọ, tiền chi tiêu cho gia đình nữa.
Giờ cũng như trắng tay.
Bà con tiểu thương cho biết, chủ đường dây hụi đã bỏ đi khỏi địa phương từ cuối tháng.
12 năm 2016 là bà Nguyễn Thị Thái, chú thôn Vĩnh Lương 1, xã Vĩnh Lương.
Bà Thái là chủ hai sạp hàng trong chợ và nay cả hai sạp hàng này đều đã đóng cửa.
Theo tìm hiểu, các dây hụi của bà Thái có lãi suất lên đến hàng chục phần trăm.
Và cũng vì tin tưởng khi cùng bán hàng ở chợ nên rất nhiều tiểu thương và người dân trong xã Vĩnh Lương đã tham gia vào đường dây hụi của bà Thái.
Người ít thì đã đóng vài chục triệu, người nhiều lên đến hàng trăm triệu đồng.

Tiền mà giờ Thái mới nợ chị rồi.
Tám mấy triệu.
Là đó là tiền của chị hay là tiền của phần tiền của mượn của ai?
Là tiền của mình cho ở nhà mình cho ra.
Mình kiếm đồng lời mình ăn thôi.
Mẹ giờ nói chung đây giờ mẹ cũng nợ vé.
Sống nó khó khăn, nó khổ cực.
Mà 22 triệu của tôi là tôi già tôi làm không có tiền mà tôi ráng tôi bư tôi trái tôi đi làm mướn.
Giờ tôi đóng cho nó mà nó bợ nó đi của tôi.
Công an xã Vĩnh Lương đã nhận được một số đơn tố cáo của người dân.
Về việc bị bà Nguyễn Thị Thái giật hụi với số tiền 1 tỷ đồng.
Một số bà con hiện nay rất bức xúc thì ở góc độ địa phương chúng tôi cũng tuyên truyền vận động.
Một số bà con thì có vấn đề gì thì gửi đơn đến công an xã thông báo cụ thể số tiền bà Thái nợ.
Để chúng tôi tập hợp hết toàn bộ hồ sơ để gửi lên cơ quan cấp trên, để cơ quan cấp trên có hướng giải quyết.
Xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang vừa trải qua một đợt.
Lũ lụt lớn gây nhiều thiệt hại cho người dân.
Trong khi hậu quả của thiên tai thì còn chưa khắc phục xong.
Thì không ít hộ gia đình chỉ vì ham chút lãi suất cao đã vướng phải cơn lũ giật hụi do nhân tai gây ra.
Mặc dù mức phạt tăng gấp đôi so với năm 2000.
Thế nhưng các đối tượng buôn lậu sẵn sàng dùng mọi thủ đoạn để nhập lậu đường cát.
Tấn đường cát không ghi nhãn mác hàng hóa trên tuyến sông Hậu thuộc xã Tân Hòa, huyện Lai Vung.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang.
Số tang vật được chở trên phương tiện thủy có số hiệu DT một.
Qua làm việc bước đầu, chủ hàng hóa là Nguyễn Văn Siêng.
Trú tại phường Bình Chánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khai nhận.
Số hàng trên đang vận chuyển về tỉnh Trà Vinh để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đặc tính chung của pháo là khi cháy thì sẽ tạo ra tiếng nổ lớn, nhiều khói.
Và có khả năng gây sát thương cao cho người sử dụng.
Lý do mà mặt hàng này bị cấm buôn bán lưu hành trên thị trường Việt Nam.
Là điều mà ai cũng nắm rõ.
Tuy nhiên thì cũng vì lẽ đó mà pháo là mặt hàng hấp dẫn.
Nhiều đối tượng dựa vào dịp Tết, lễ hội xuân ở nhiều địa phương.
Mà tung ra để kiếm lời.
Kg pháo hoa dạng pháo giàn xuất xứ từ Trung Quốc.
Cũng vừa bị thu giữ tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y Kon Tum.
Số pháo trên được Nguyễn Hữu Hoàng vận chuyển thuê cho một người khác.
Tên là Tâm với giá là 40.000 đồng một hộp.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để truy tố trước pháp luật.
Trước đó, lực lượng chức năng của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Cũng đã phát hiện 6 vụ việc liên quan đến pháo lậu.
Bắt giữ 6 đối tượng, tịch thu hơn 798 kg pháo.
Bên cạnh việc kiểm soát an ninh trật tự trước Tết Nguyên đán.
Thì việc ngăn chặn các vụ vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cũng là một trong những mục tiêu mà lực lượng công an hướng đến.
Tại Bình Dương, 250 kg mỡ heo đang được vận chuyển.
Đi tiêu thụ thì nhanh chóng bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Toàn bộ số mỡ heo trên không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Không có giấy chứng nhận kiểm dịch thú y.
Số mỡ heo này có dấu hiệu phân hủy và đổi màu.
Đối tượng Trương Minh Giản khai nhận là thu mua số mỡ heo trên.
Tại các chợ trên địa bàn thị xã Thuận An về quận 12 tp Hcm tiêu thụ.
Vừa rồi là những tin tức nóng nhất được phóng viên ANTV.
Ở nhiều địa phương trên cả nước gửi về.
Và chúng ta sẽ còn gặp lại nhau vào bản tin 113 online.
Để cập nhật những diễn biến mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
Còn ngay sau đây hãy cùng nghỉ giải lao trong một ít phút.
Và biên tập viên Thu Hương sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Những thông tin về các đối tượng đang bị truy nã ngay sau đó. Wow! Tặng bộ 18 món.
Và inox cao cấp. Vali scooter độc đáo, vali xe hơi siêu ngầu khi mua sữa bột Vinamilk.
Sữa bột Vinamilk, quà Tết cho bé, lộc xuân cho mẹ.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thời gian vừa qua, nhiều vụ án mạng.
Xảy ra đã gây hoang mang cho dư luận xã hội.
Từ vụ án người chồng do sử dụng ma túy đá mà sát hại vợ.
Rồi uống thuốc diệt cỏ tự tử ở Tây Ninh.
Rồi vụ chồng dùng dao đâm liên tiếp khiến vợ tử vong tại chỗ.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ ở Thạch Thất, Hà Nội.
Đến ở thành phố Hồ Chí Minh, vụ hai thanh niên nổ súng bắn chết.
Một người đàn ông ở phường 4 quận 11.
Và gần đây nhất là vụ một nữ sinh mới 15 tuổi bị sát hại.
Thi thể bị bỏ trong thùng xốp tại một trung cư ở quận Gò Vấp.
Đó quả thật là những vụ án mạng hết sức đau lòng và kẻ thù ác.
Nhất định phải chịu sự trừng phạt thích đáng của pháp luật.
Liên quan đến hành vi giết người, hôm nay chúng tôi nhận được quyết định.
Truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đối với ba đối tượng.
Đối tượng Phạm Văn Binh sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh An.
Xã Song Mai, thị xã Bắc Giang, nay là thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Cao 1m62, da ngăm đen.
Đối tượng Nguyễn Văn Phong sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Hạ.
Xã Song Mai, thị xã Bắc Giang, nay là thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Dương Văn Tiệp, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hố Vạng.
Xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu như có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.